Ngày 6 tháng 10, theo giờ địa phương, Tổng thống Mỹ Donald Trump tuyên bố ông trông đợi cuộc tranh luận với ứng cử viên Tổng thống của Đảng Dân Chủ, cựu Phó Tổng thống Joe Biden, dự kiến diễn ra vào ngày 15 tháng 10 tới.
Ông Trump cũng cho biết cảm thấy tuyệt vời sau khi đêm đầu tiên trở lại Nhà Trắng sau khi được điều trị COVID-19 tại bệnh viện.
Phát biểu trên trang Twitter cá nhân, vài giờ sau khi ông rời khỏi trung tâm y tế quân đội quốc gia Walter Reed tại bang Maryland.
Tổng thống Donald Trump cho biết ông rất trông đợi vào cuộc tranh luận tối thứ Năm ngày 15 tháng 10 tại Miami.
Về phần mình, bác sĩ của Nhà Trắng cùng ngày thông báo sức khỏe của Tổng thống Trump đang vô cùng tốt và ông không có triệu chứng của COVID-19.
Thông báo của Nhà Trắng cho biết Tổng thống Trump đã có đêm nghỉ ngơi đầu tiên tại nhà và hiện không có triệu chứng COVID-19.
Các dấu hiệu sinh tồn và kiểm tra sức khỏe của ông đều ổn định, độ bão hòa oxy trong máu ở mức 95.
Trong khi đó, truyền thông Mỹ ngày 6 tháng 10 cho biết có thêm hai nhân viên Nhà Trắng xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2.